Hôm nay chín tháng 10, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định đã có mưa vừa, mưa to.
Riêng Quảng Bình, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to, có nơi đặc biệt to với lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới đi qua Trung Bộ kết hợp với hoạt động của không khí lạnh.
Nên trong đêm nay chín tháng 10 và ngày mai 10 tháng 10, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Bình Định, Phú Yên có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to với tổng lượng mưa từ 40 đến 80 mm.
Có nơi trên 90 mm. Dự báo từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10, các tỉnh Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.